Ngày 9 tháng 7, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng và đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Nam về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 19.
Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng Nguyễn Thanh Bình, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương, Lê Thị Thủy, Phó chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Nguyễn Đình Khang, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận và biểu dương những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Hà Nam đạt được trong hơn 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết của Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, tỉnh Hà Nam đã tạo được đột phá về hạ tầng và thể chế trong chỉ đạo và điều hành, công tác cải cách thủ tục hành chính được quan tâm đã tạo thông thoáng cho các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Hà Nam cũng tập trung dành nhiều nguồn lực cho xã hội, thực hiện hiệu quả chương trình xây dựng nông thôn mới, nỗ lực giảm nghèo.
Đồng chí lưu ý tỉnh Hà Nam trong thời gian tới cùng với việc phát triển kinh tế xã hội vẫn phải coi công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt, chuẩn bị tốt cho công tác tổ chức Đại hội Đảng các cấp, nhất là khâu lựa chọn nhân sự và các định hướng phát triển, bên cạnh việc phát huy thế mạnh, tiềm năng nổi trội.
Thì Hà Nam cần đẩy mạnh đột phá về nguồn nhân lực chất lượng cao, đồng thời chú ý làm tốt công tác bảo vệ môi trường, cảnh quan trong quá trình phát triển, tiếp tục củng cố và giữ vững quốc phòng, an ninh.